Tại thành phố Hà Nội, lực lượng cảnh sát 114 phối hợp với các công an các quận tại Hà Nội.
Đã bắt giữ hàng loạt quái xế có hành vi nẹt bô, lạng lách, đua xe, gây náo loạn đường phố trong đêm trung thu.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết, đêm Trung thu, trong quá trình tuần tra.
Các tổ công tác 141 đã phát hiện bắt giữ 13 phương tiện, 13 đối tượng có hành vi chạy tốc độ cao.
Lạng lách, gây náo loạn, gây mất trật tự công cộng.
Trong đó đáng chú ý có 3 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Lực lượng công an đã thu giữ một bình khí cười, hai xe mô tô nghi là xe tăng vật.
Các vụ việc đều được bàn giao công an các phường sở tại để xác minh.